Hôm nay ngày 15 tháng 1, sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 3 bị cáo trong vụ việc khiến cháu bé trường Gateway tử vong vào ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Với tội danh vô ý làm chết người, tòa tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Bích Quy bị tuyên án 24 tháng tù, Doãn Quý Phiến bị tuyên án 15 tháng tù.
Với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị cáo Nguyễn Thị Thủy bị tuyên án 12 tháng tù.
Hội đồng xét xử nhận định nguyên nhân chết của cháu bé là suy hô hấp tuần hoàn do sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Vụ án không có đồng phạm, hành vi độc lập đều là nguyên nhân khiến cháu bé tử vong.
Đầu tiên xuất phát từ hành vi không giám sát của bị cáo Quy.
Bị cáo Quy phạm tội với vai trò chính, phải nhận mức án cao nhất trong vụ án.
Căn cứ thứ hai được phía bị hại đưa ra đề nghị hội đồng xét xử tuyên án cao nhất đối với bị cáo Quy.
Phiến là do việc hai bị cáo này không nhận thức được hành vi phạm tội.
Đối với bị cáo Thủy, bị cáo này có nhân thân tốt, ăn năn hối cải, đã cùng với trường bồi thường cho gia đình bị hại nên được giảm nhẹ hình phạt một phần cho bị cáo Thủy, hình phạt cấm hành nghề giáo viên trong thời gian nhất định.